Qua, giáo dục đại học của Việt Nam đã phát triển nhanh về quy mô, đa dạng về loại hình, ngành nghề đào tạo.
Để sinh viên sau khi được đào tạo đáp ứng được yêu cầu của tổ chức, doanh nghiệp.
Nhà nước đã có chủ trương khuyến khích các trường đại học liên kết với doanh nghiệp.
Ngay từ khâu đào tạo, nghiên cứu khoa học.
Trong khuôn khổ chương trình Khoa học Công nghệ và Cuộc sống hôm nay.
Xin mời quý vị cùng tìm hiểu thêm về hiệu quả của hoạt động này.
Thông qua mô hình liên kết giữa trường Đại học Bách khoa Hà Nội với các doanh nghiệp trong và ngoài nước.
Là trung tâm đào tạo, nghiên cứu khoa học và công nghệ đa ngành, đa lĩnh vực.
Những năm qua, trường Đại học Bách khoa Hà Nội luôn chú trọng kết hợp chặt chẽ.
Giữa việc đào tạo với nghiên cứu khoa học nhằm tạo nguồn nhân lực chất lượng cao.
và bồi dưỡng nhân tài khoa học công nghệ.
Định hướng phát triển thành trường đại học nghiên cứu.
Tầm với các trường đại học có uy tín trong khu vực và trên thế giới.
Ngoài ra, nhận thức rõ vai trò hợp tác và liên kết giữa trường đại học và doanh nghiệp.
Là nhu cầu khách quan gắn liền với thực tiễn, xuất phát từ lợi ích của hai phía và xã hội.
Đại học Bách khoa Hà Nội đã đẩy mạnh các hoạt động hợp tác với nhiều doanh nghiệp trong và ngoài nước.
Một trong những thành công nổi bật của trường thể hiện qua sự hợp tác.
Với công ty cổ phần bóng đèn phích nước Rạng Đông trong hoạt động nghiên cứu khoa học, chuyển giao công nghệ.
Quan hệ hợp tác này đã mang lại nhiều đề tài, dự án và tăng cường năng lực nghiên cứu cho trường.
Đồng thời góp phần tạo nên sự tăng trưởng của công ty cổ phần bóng đèn phích nước Rạng Đông.
Hiện nay, hai bên đã có nhiều dự án chung, trong đó có dự án xây dựng hai phòng thí nghiệm.
Mang lại nhiều lợi ích thiết thực cho cả hai bên.
Doanh nghiệp nói chung và doanh nghiệp công nghệ nói riêng muốn tồn tại và phát triển.
Việc ứng dụng khoa học công nghệ là yếu tố tối quan trọng.
Nhận thức rõ vấn đề này, công ty cổ phần bóng đèn phích nước Rạng Đông đã chủ động tìm đến các viện.
Trung tâm, các trường đại học để tìm kiếm sự hợp tác. Mối liên kết giữa chúng tôi và Rạng Tông thì được phát triển qua một cái thời gian tương đối dài, nhưng nó xuất phát từ một cái nhiệm vụ khoa học cấp nhà nước. Thì khi đó thì để triển khai một cái nhiệm vụ khoa học nhà nước thì chúng tôi trực tiếp tìm đến công ty. Chúng tôi đã vào công ty và.
Lãnh đạo công ty thì khi đó chúng tôi đề nghị công ty đưa ra một cái danh mục các cái công nghệ và các cái sản phẩm mà công ty muốn phát triển.
Và sau một cái thời gian rất ngắn, khoảng 2 tuần thì chúng tôi nhận được một danh mục là gồm 26 đầu mục.
Là các cái vấn đề kỹ thuật và công nghệ mà công ty muốn phát triển.
Đây là quy trình công nghệ chế tạo bột huỳnh quang ba màu và các chất phụ trợ.
Phục vụ cho chế tạo đèn huỳnh quang ống và huỳnh quang compact.
Sản phẩm này là kết quả của đề tài.
Nghiên cứu chế tạo vật liệu tricalophosphor và bột điện tử.
Micro nano sử dụng để chế tạo đèn huỳnh quang và đèn huỳnh quang compact.
Tiết kiệm điện năng được Bộ Khoa học và Công nghệ phê duyệt thực hiện.
Dự án do Trường Đại học Bách khoa Hà Nội chủ trì với sự phối hợp đối ứng.
Triển khai của công ty cổ phần bóng đèn phích nước Rạng Đông.
Kết quả, dự án đã sản xuất và cung cấp cho công ty cổ phần bóng đèn phích nước Rạng Đông.
Các sản phẩm bột huỳnh quang ba phổ, thay thế cho việc lâu nay Rạng Đông phải nhập khẩu 100% nguyên vật liệu này.
Trước đây là chúng ta hoàn toàn phải phụ thuộc vào nhập ngoại.
Do đó là bây giờ thì anh em công ty đã ít nhiều là chủ động được công nghệ, hoàn toàn có thể tạo ra được những cái sản phẩm.
Mà họ mong muốn chế tạo để phục vụ những cái sản phẩm chuyên biệt cho thị trường Việt Nam và thậm chí để hướng tới xuất khẩu.
Một nghiên cứu khác rất hiệu quả.
Cũng đã được phòng thí nghiệm Hasradeco triển khai là nghiên cứu về các thiết bị chiếu sáng sử dụng đèn LED cho cây trồng.
Đây là sản phẩm của đề tài nghiên cứu thiết kế chế tạo hệ thống chiếu sáng chuyên dụng.
Và xây dựng quy trình sử dụng hệ thống chiếu sáng chuyên dụng trong công nghiệp nhân giống.
Và điều khiển ra hoa của một số loại cây trồng với quy mô công nghiệp.
Được biết, sau hơn 2 năm triển khai thực hiện, hai bên đã chế tạo được gần 3.000 bóng đèn.
Và bộ đèn chuyên dụng phục vụ chiếu sáng trong nuôi cấy mô thực hiện tại Hà Nội, Đà Lạt và thành phố Hồ Chí Minh.
Chúng tôi cũng phối hợp với công ty để chế tạo ra những cái, hiện đang nghiên cứu để chế tạo những cái đèn led chuyên dụng.
Cho chiếu sáng nông nghiệp như là chiếu sáng cây trồng.
Rất là tiết kiệm điện so với các cái đèn truyền thống thì có thể tiết kiệm đến 90.

Các cái đèn chiếu sáng cho đánh bắt cá, các cái đèn chiếu sáng cho chăn nuôi.
Không chỉ phối hợp với doanh nghiệp trong nước, Đại học Bách khoa Hà Nội còn thực hiện hợp tác với các doanh nghiệp nước ngoài.
Để nâng cao chất lượng đào tạo, nghiên cứu khoa học và chuyển giao công nghệ.
Để sinh viên sau khi được đào tạo có thể đáp ứng được yêu cầu của tổ chức doanh nghiệp.
Chắc hẳn là quý vị đã từng nghe đến những cái tên như Siri, Cortana hay Google Now.
Đây là những phần mềm trợ lý ảo nổi tiếng trên thế giới.
Vậy quý vị đã nghe đến cái tên Viva hay chưa?
Vâng, đây chính là phần mềm trợ lý ảo sử dụng tiếng nói tiếng Việt.
Do các kỹ sư ở Viện Nghiên cứu Quốc tế MICA của Trường Đại học Bách khoa Hà Nội hợp tác với tập đoàn Samsung nghiên cứu phát triển.
Nhằm mục đích giúp người sử dụng tương tác với điện thoại thông minh bằng tiếng Việt.
Phần mềm trợ lý ảo sử dụng tiếng Việt trên thiết bị di động của nhóm tác giả.
Có ý tưởng tương tự như các sản phẩm đã có trên thế giới.
Tuy nhiên, sản phẩm chỉ tập trung vào việc xử lý tiếng Việt.
Đây là ưu điểm mà các sản phẩm hiện tại trên thế giới chưa có hoặc còn hạn chế.
Về cái phần mềm này thì được bọn mình xây dựng.
Theo định hướng là trở thành một dịch vụ chạy ngầm.
Thì cái dịch vụ chạy ngầm này có thể được sử dụng bởi các ứng dụng của bên thứ ba.
Có nghĩa là các ứng dụng khác có thể sử dụng cái chương trình này.
Để tổng hợp thành tiếng nói tiếng Việt.
Ví dụ như mình có thể nhúng vào các phần mềm, các chương trình đọc báo hoặc là đọc tin nhắn.
Cụ thể, phần mềm này cho phép người dùng ra lệnh bằng tiếng nói tiếng Việt.
Để thực hiện trên các thiết bị di động các chức năng với tin nhắn.
SMS và tra cứu các thông tin.
Với sự trợ giúp của công cụ này sẽ giúp người dùng thuận tiện hơn trong việc sử dụng smartphone.
Như có thể thực hiện các chức năng tin nhắn, tra cứu khi đang lái xe, chạy bộ, làm việc nhà.
Hay tạo ra khả năng sử dụng điện thoại thông minh với những người có khuyết tật về tay hoặc khiếm thị.
Ngoài ra, phần mềm này còn hỗ trợ thực hiện các chức năng như truy vấn thông tin về thời tiết, giá vàng, tiền tệ, chỉ đường.
Khi đi trên đường thì ứng dụng mình sử dụng.
Ứng dụng chỉ đường thì ứng dụng mà em đang sử dụng sẽ tự đọc cho ta đường nào và rẽ ở bên nào.
Thì ta không cần sử dụng đến chiếc điện thoại đang cầm tay tránh gây tai nạn giao thông ạ.
Khi đề tài bắt đầu được ký hợp đồng triển khai thì toàn bộ kinh phí trong việc thực hiện đề tài trong vòng một năm là Samsung hỗ trợ thực hiện.
Ngoài ra hỗ trợ các phần về cung cấp thiết bị để thử nghiệm và triển khai.
Samsung cũng hỗ trợ đến các giai đoạn test sản phẩm, test và kiểm thử và đóng gói hoàn thiện sản phẩm thì tập đoàn Samsung và đội ngũ kỹ sư bên trung tâm nghiên cứu và phát triển Samsung đã làm việc rất chặt chẽ với bên phòng nghiên cứu.
Được biết, ý tưởng thực hiện phần mềm này được Samsung lựa chọn hợp tác là bởi tính mới lạ, độc đáo và khả năng hoàn thiện sản phẩm.
Bên cạnh đó là tính thiết thực và phù hợp với định hướng sản phẩm về thị trường của Samsung Việt Nam.
Đây là những sản phẩm tâm huyết và được Samsung Việt Nam quan tâm đầu tư phát triển.
Trong thời gian tới, chúng tôi hy vọng sẽ có nhiều dự án hợp tác nghiên cứu phát triển hơn nữa.
Trong lĩnh vực nền tảng di động Android, nền tảng công nghệ tiếp theo chúng tôi đang kỳ vọng được hợp tác với trường là nền tảng HUST alumni.
Qua mô hình hợp tác của Đại học Bách Khoa với các doanh nghiệp nói trên, một lần nữa đã khẳng định sự cần thiết trong đào tạo mang tính định hướng nghề nghiệp ứng dụng.
Việc kết hợp giữa nhà trường và doanh nghiệp đóng vai trò hết sức quan trọng.
Tuy nhiên, xét về tổng thể, việc hợp tác giữa trường đại học và doanh nghiệp hiện nay còn hạn chế về số lượng, chất lượng đào tạo, nghiên cứu khoa học, chuyển giao công nghệ còn nhiều bất cập, chưa theo kịp sự thay đổi của nền kinh tế.
Trong khi đó, sự thiếu hụt thông tin từ cả hai phía, thiếu đầu mối liên lạc trong việc hợp tác là rào cản không nhỏ trong việc liên kết này.
Ngôn ngữ giữa hai bên là nhiều khi là hơi vênh nhau.
Chúng tôi thì xuất phát điểm là.
Gọi là mình cứ nói gọi là giới hàn lâm đi, họ thì là giới bên kinh doanh sản xuất.
Thế thì khi mà nói về những thứ kỹ thuật, có thể là mình nói cái cách hàn lâm thì họ không hiểu.
Mình nói và vì vậy thì dần dần chúng tôi cũng phải tìm cách thay đổi cái cách nói của mình đi để họ hiểu được vấn đề.
Gọi là chúng ta đưa hai bên lại, chúng ta cùng thay đổi để hai bên lại gần nhau và hiểu được nhau.
Các chuyên gia giáo dục cũng nhận định để mối liên kết này có thể phát triển.

Bản thân các trường đại học cần thành lập trung tâm quan hệ với doanh nghiệp.
Giúp quản lý hoạt động hợp tác được thống nhất, đảm bảo tính chuyên môn hóa và hiệu quả quản lý.
Ngoài ra, trường đại học cần xây dựng các chính sách quy định chung về các hình thức, nội dung.
Cơ chế hợp tác, chính sách đãi ngộ, biện pháp bảo đảm chất lượng trong các mối quan hệ giữa nhà trường và doanh nghiệp.
Bên cạnh đó, Bộ Giáo dục và Đào tạo cũng cần xem xét đưa việc hợp tác các trường đại học và doanh nghiệp.
Vào tiêu chí đánh giá, kiểm định chương trình chất lượng đào tạo.
Bản thân các trường cũng phải nâng cao cái năng lực của mình trong nghiên cứu và thay đổi chương trình, đổi mới chương trình đào tạo.
Tiếp cận đáp ứng tốt hơn khi yêu cầu doanh nghiệp.
Đến với doanh nghiệp thì có một khả năng, cái năng lực để hợp tác.
Còn từ phía doanh nghiệp thì cũng cần có cái cơ chế nhà nước và cơ chế nhà nước có rồi.
Ví dụ như là phải dành cho cái kinh phí bao nhiêu phần trăm để đầu tư cho phát triển khoa học công nghệ chẳng hạn.
Khi mà có những quỹ như vậy thì các doanh nghiệp cũng vừa là một nhu cầu.
Thứ hai là cũng vì cái chính sách của nhà nước mà để khuyến khích các doanh nghiệp đầu tư kinh phí vào trong nghiên cứu hợp tác.
Thì các doanh nghiệp họ sẽ sẵn sàng để hợp tác với nhà trường.
Ngoài ra, để gắn kết giữa trường đại học và doanh nghiệp.
Các bên cũng cần nhận thức rõ các lợi ích, tôn trọng và cân bằng các lợi ích.
Có như vậy, các hoạt động liên kết giữa trường đại học và doanh nghiệp mới có ý nghĩa thiết thực, hiệu quả và bền vững. Là một người kinh doanh nước đá giải.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé
đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé
Còn bây giờ có cái máy thì dùng điện cơ khí hóa vô.
Mình đóng điện lên rồi là cái máy nó chạy, nó từ nó ra cái sản phẩm nó vừa ưng ý này.
Người dùng họ dùng cũng thích, mình cũng nhàn này.
Chiếc máy cắt đá mà gia đình ông Thương đang sử dụng là sản phẩm do ông Nguyễn Hữu Thường.
Một nông dân ở Nghệ An nghiên cứu, chế tạo.
Với kinh nghiệm của một người thợ sửa chữa điện lạnh.
Đồng thời cũng từng sản xuất những khối đá lạnh lớn để bán.
Ông thường nhận thấy sự bất cập của những khối đá lạnh lớn.
Khi người dân phải loay hoay đập những viên đá to thành cỡ nhỏ. Thứ nhất là nó tiện lợi cho người.
Chiếc máy cắt đá do ông Thường chế tạo có trọng lượng khoảng 50 kg.
Với hai bộ phận chính gồm bộ phận cắt dọc và bộ phận cắt ngang.
Được chạy bằng nguồn điện sinh hoạt.
Công suất của máy là 2,8 kW.
Vật liệu của chiếc máy được cấu tạo bằng inox.
Để đảm bảo yếu tố cứng, bền, chắc và vệ sinh.
So với những sản phẩm cùng loại trên thị trường.
Giá mỗi chiếc máy do ông Thường chế tạo rẻ hơn từ 2 đến 3 triệu.
Bên cạnh đó, máy cắt đá này còn có nhiều tính năng nổi bật hơn.
Với lượng tiêu thụ điện năng không cao.
Các viên đá sau khi cắt có thời gian tan chảy lâu hơn. Anh Thường, anh đã mày mò và anh nghiên cứu ra, anh kết hợp được hai cái công đoạn thực hiện thành công cái việc cắt đá viên, đá khối thành đá viên phục vụ cho cái nhu cầu của cuộc sống. Ngoài thực tế thì cũng có nhiều máy cắt đá lạnh, thế nhưng mà người ta cũng chỉ làm được ở một cung.
Được biết, hiện nay sản phẩm máy cắt đá viên đã được ông Thường đưa vào sản xuất đại trà.
Và được bà con nông dân nhiều tỉnh thành biết tới.
Trước đó, vào tháng 12 năm 2015, sản phẩm này cũng đã được Cục Sở hữu trí tuệ.
Bộ Khoa học và Công nghệ cấp bằng sáng chế.
Sáng chế máy cắt đá viên của ông Nguyễn Hữu Thường ở Nghệ An.
Cũng đã kết thúc chương trình Khoa học, Công nghệ và Cuộc sống ngày hôm nay.